Xin kính chào quý vị, bây giờ là bản tin nhanh 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin tại Đắk Lắk.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra và bắt tạm giam ba anh em ruột rủ nhau đi đánh người gây thương tích.
Cụ thể vào ngày 4 tháng 8 năm 2020, Đinh Xuân Tuẩn xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với Nguyễn Thế Vinh và Phan Đức Anh.
Sau khi được người dân căn ngăn, Vinh và anh đi về nhà, Tuẩn chạy về báo hai anh ruột là Đinh Xuân Thành và Đinh Xuân Tuân.
Ba anh em rủ nhau cầm theo cờ lê và tuyếp sắt đuổi theo đánh Vinh và Anh.
Tuẩn đã dùng cơ lê đánh vào đầu và người làm Phan Đức Anh gục xuống đường, thương tích 18%.
Sau khi bắt khẩn cấp Đinh Xuân Tuẩn, Công an tỉnh Đắk Lắc tiếp tục khởi tố bắt tạm giam Đinh Xuân Thành và Đinh Xuân Tuân.
Cũng về hành vi giết người.
Lò Văn Phượng, Lò Văn Ngôn sinh năm 1986, cùng chú tại huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vừa bị công an thành phố Điện Biên Phủ bắt quả.
Tăng thu giữ hai bánh heroin và 4 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đang trên đường vận chuyển số ma túy trên đi bán kiếm lời.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Phượng và Ngôn là hai đối tượng đều đã có tiền án về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét nhà đối tượng Lò Văn Phượng, cơ quan công an tiếp tục phát hiện và thu giữ thêm 78,86 gram heroin, 18.
Hai gam ma túy tổng hợp và 142,38 gam thuốc phiện.
Sau gần một ngày tích cực truy tìm vào tối ngày 6 tháng 4, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã truy xét và bắt giữ Trần Ứng Mạnh, 43 tuổi, trú tại huyện Hòa Vang, là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Trước đó nhận được tin báo của chị Nguyễn Thị Bích Huyền trên đường đi làm về bị một đối tượng giật mất chiếc điện thoại di động.
Công an quận Cẩm Lệ phối hợp với công an phường Hòa Thọ Đông đã nhanh chóng lần theo.
Và xác định chính Trần Ứng Mạnh là thủ phạm gây ra vụ cướp.
Mạnh nhanh chóng được mời về trụ sở công an làm việc.
Tại đây Mạnh khai nhận đang đi kiếm việc thì thấy nạn nhân sơ hở nên đã ra tay cướp giật.
Chạy xe dịch vụ trong lúc chờ khách nên rủ nhau đánh bài ăn tiền.
Bốn đối tượng Lê Minh Tiến, Nguyễn Văn Duy, Lê Đồng Hồ và Nguyễn Văn Mẹo cùng chú tại tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị công an thành phố Cao Lãnh phát hiện và bắt giữ vì hành vi đánh bạc.
Trước đó vào ngày 5 tháng 4.
Qua công tác nghiệp vụ, công an thành phố Cao Lãnh đã bắt quả tang.
Bốn đối tượng đang có hành vi đánh bài ăn thua bằng tiền trong xe ô tô.
Mang biển kiểm soát 66 A 13498 tại ấp 1 xã Mỹ Tân, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Khám xét trong người các đối tượng và tại hiện trường.
Lực lượng công an đã thu giữ số tiền 33.250.000 đồng.
Sáu điện thoại di động và một xe ô tô.
8 giờ sáng nay tại khu vực thôn Hang Nước, xã Quang Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Công an thành phố Tam Điệp đã phát hiện và bắt quả tang.
Cơ sở thu gom dầu nhớt đã qua sử dụng nhưng không có giấy phép.
Kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại đây có khoảng 20 lít dầu nhất đã qua tái chế.
Và khoảng 18 lít dầu nhất chưa qua tái chế.
Chứa trong các bể chứa bồn nhựa, bồn kim loại và tét.
Chủ cơ sở tên là Trần Văn Đức khai nhận thu mua dầu thải.
Tại các cơ sở sửa chữa xe máy, ô tô trên địa bàn các tỉnh Hà Nam và Nam Định.
Về trưng cất lấy dầu để bán kiếm lời.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhanh.
20 h. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.